Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội Chính quyền Nhân dân nước Cộng hòa Cuba.
Cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Sơn La.
Trong chuyến thăm tỉnh Sơn La, đoàn Chủ tịch Quốc hội Cuba đã đến thăm trang trại bò sữa mẫu.
Nhà máy sữa Mộc Châu của công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu.
Nơi ghi dấu tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Cuba khăng khít.
Vui mừng trước sự đón tiếp nồng hậu của tỉnh Sơn La.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba, đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba chân thành cảm ơn tình cảm của Đảng, Quốc hội và nhân dân Việt Nam nói chung.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La nói riêng.
Đồng thời đánh giá cao thành tựu phát triển kinh tế xã hội và kinh nghiệm hoạt động của Quốc hội Việt Nam.
Thành tiệu phát triển kinh tế xã hội và kinh nghiệm hoạt động của Hội đồng nhân dân.
Đoàn đại biểu Quốc hội, Ủy ban nhân dân và các tổ chức chính trị đoàn thể xã hội tỉnh Sơn La.
Đồng chí mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam quan tâm đầu tư làm ăn tại Cuba trong thời gian tới.
Nhân dịp này, đồng chí Esteban Lazo Hernández đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp.
Tới Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La.